Ngày 28 tháng 5, tại buổi đối thoại trực tiếp giữa tỉnh Hòa Bình với trên 150 doanh nghiệp, nhà đầu tư trong nước, nước ngoài trên địa bàn tỉnh.
Đã có gần 30 ý kiến của các doanh nghiệp chủ đầu tư phản ánh tập trung nêu khó khăn trong các khâu giải phóng mặt bằng tại các khu du lịch nghỉ dưỡng.
Ở các huyện Kim Bôi, Tân Lạc và Lương Sơn vướng đến đất ba loại rừng, việc cấp giấy phép xây dựng còn chậm.
Các nhà đầu tư nước ngoài ở khu vực công nghiệp Lương Sơn phản ánh tình trạng cấp điện chưa được cải thiện.
Chưa có lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp của công an tỉnh cắm chốt.
Đặc biệt, chủ đầu tư khu công nghiệp Lương Sơn là công ty cổ phần An Thịnh không tổ chức đối thoại định kỳ với các doanh nghiệp thuê đất, sử dụng cơ sở hạ tầng khu công nghiệp.
Phát biểu kết luận hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình nhấn mạnh sẽ chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh hỗ trợ tối đa, nhanh chóng, tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp hoạt động hiệu quả.